Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản cho biết, Bộ Nông nghiệp Mỹ vừa ban hành quy định nới lỏng quy tắc dán nhãn có hiệu lực trong 60 ngày.
Đối với các sản phẩm thịt, da cầm, sản phẩm thủy sản như cá cha, cá thịt trắng theo các quyền hạn quy định.
Cụ thể, sản phẩm được sản xuất tại một cơ sở liên bang thường được phân phối cho các khách sạn, nhà hàng hoặc các địa điểm tương tự.
Sẽ có nhãn sửa đổi để có thể được bán lẻ.
Trong đó không bắt buộc việc sử dụng nhãn mà không ghi nhãn dinh dưỡng, miễn là các nhãn không có bất kỳ khiếu nại dinh dưỡng nào.